Dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đã lan ra 17 tỉnh thành trên toàn Hàn Quốc.
Lần đầu xuất hiện ở một số địa phương như tỉnh Gangwon, thành phố Sejong và thành phố Ulsan.
Thông báo của Ủy ban Đối sách Phòng dịch Trung ương thuộc Cơ quan Quản lý Dịch bệnh Hàn Quốc cho biết. 오늘 오전 10시.
Tính tới 16 giờ ngày 22 tháng 2, Hàn Quốc ghi nhận tổng cộng 433 ca nhiễm COVID-19, 2 ca tử vong.
Đã có 18 bệnh nhân được điều trị khỏi hẳn, 413 người vẫn đang được điều trị cách ly.
Trong buổi sáng, Hàn Quốc ghi nhận 142 ca nhiễm mới, buổi chiều tăng thêm 87 ca.
Như vậy, chỉ riêng trong ngày 22 tháng 2, số bệnh nhân mới đã tăng thêm 229 người.
Trong khi đó cùng ngày, hãng sản xuất điện tử Samsung của Hàn Quốc đã thông báo đóng cửa tạm thời.
Một tổ hợp nhà máy điện thoại thông minh tại thành phố Gumi, đông nam nước này.
Sau khi kết quả xét nghiệm virus ncov của một nhân viên làm việc tại đây cho kết quả dương tính.
Samsung sẽ tiến hành khử trùng tổ hợp nhà máy trên trong ngày mai 23 tháng 2.
Và bảo đảm cách ly những người đã từng tiếp xúc.
Với nhân viên nói trên.